Hơn 2 năm qua, nhiều người yêu sách đã coi điểm đọc sách Cù Lao Rùa, xã Thạnh Hội, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, nằm giữa bốn bể sông nước, là địa chỉ quen thuộc để hàng ngày tìm đến đọc những cuốn sách mình yêu thích.
Ngoài hoạt động phi lợi nhuận, điểm đặc biệt của thư viện này chính là người đến đọc sách, nếu yêu thích có thể mang sách về miễn phí.
Trong 2 năm qua, Thư viện Tư nhân Cù Lao Rùa đã phục vụ 2.000 lượt bạn đọc với khoảng 4.000 lượt sách.
Các đối tượng đọc sách chủ yếu là các em học sinh tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn.
Khi đưa vào hoạt động, thư viện chỉ có gần 2.000 cuốn sách, đến nay đã có hơn 10.000 cuốn.
Ngoài số tiết kiệm được từ lương hưu của hai vợ chồng ông Mai Sông Bé, người sáng lập thư viện để mua sách, nhiều người từ các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Trong đó có cả các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tướng lĩnh, học giả, nhà nghiên cứu, nhà báo, nhà văn đã gửi tặng sách.
Ngày càng tăng, ngày 12 tháng 11 vừa qua, Thư viện tỉnh Bình Dương và Ủy ban Nhân dân thị xã Tân Uyên đã công nhận điểm đọc sách thành Thư viện tư nhân Cù Lao Rùa.
Đây là thư viện tư nhân thứ hai trên địa bàn tỉnh Bình Dương, hoạt động theo tinh thần phi lợi nhuận, phục vụ cộng đồng.
Chúng tôi đánh giá rất cao về cái tinh thần của chú về cái vì cộng đồng.
Khi đã đặt vấn đề thư viện nhân dân là phi lợi nhuận, đây là thực sự phải là những người có tâm huyết.
Vì cộng đồng, vì thế hệ trẻ, vì sự giáo dục của.
Của địa phương nói chung và vì cái tâm huyết của chú.
Có thể hoạt động với mục đích phi lợi nhuận vì cộng đồng của Thư viện Tư nhân Cù Lao Rùa là điều rất đặc biệt.
Bởi giữa cù lao bốn bể sông nước, người dân còn thiếu thốn về nhiều mặt.
Thì thư viện trên như một kho tàng tri thức, góp phần gây dựng văn hóa đọc.
Truyền bá tri thức, tình yêu sách, ý nghĩa của việc học tập suốt đời.